Hoàng San sinh năm 1996, trú huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép 1.060 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an xác định số ma túy trên là của đối tượng Vương, vừa được Vương giao cho Hoàng San để đưa đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Biết Sam bị bắt, đối tượng Vương đã bỏ trốn ngay sau đó. Quá trình theo dõi, điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Vương khi đối tượng này đang về thăm nhà.